Hiện cả nước đang trong giai đoạn chuẩn bị cho các ngày lễ lớn như Đại hội Đảng, Tết Nguyên đán.
Cần tập trung phòng chống dịch bệnh COVID một cách trách nhiệm cụ thể trong lúc chưa có vaccine.
Ngay cả khi có vaccine rồi thì cũng vẫn phải phòng tránh Covid.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ.
Vào chiều nay để bàn về vaccine phòng chống COVID-19.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu cần phải xây dựng phong trào phòng chống covid.
Một cách chủ động, trách nhiệm.
Trước hết là thực hiện 5K mà Bộ Y tế đưa ra, không tập trung đông người.
Nâng cao tinh thần kiểm soát chặt chẽ vùng biên giới, cửa khẩu.
Đối với việc sản xuất vaccine trong nước thì cần khuyến khích động viên.
Hỗ trợ các đơn vị trong nước nghiên cứu triển khai trên tinh thần tạo điều kiện tối đa.
Thủ tướng giao Bộ Y tế chủ trì, phối hợp với các cơ quan chức năng và các đơn vị.
Xác định khả năng sản xuất vaccine của các doanh nghiệp trong nước.
Để có biện pháp hỗ trợ phù hợp và kịp thời.
Yêu cầu Bộ Y tế tìm hiểu kinh nghiệm thử nghiệm lâm sàng vaccine COVID-19.
Của các nước trên thế giới để đẩy nhanh tiến độ thử nghiệm lâm sàng vaccine.
Nanocovax nhằm sớm có vaccine sản xuất trong nước.
Hỗ trợ công ty Novagen, những vấn đề đặt ra.
Và đặc biệt tìm kiếm đối tác nước ngoài trong việc hợp tác thử nghiệm lâm sàng.
Về vaccine Nanocovax giai đoạn 3.
Nhà nước cũng phải có trách nhiệm đối với nhân dân.
Nhưng mà đồng thời cái phương thức xã hội hóa.
Để có nhiều nguồn lực làm việc này rất cần thiết.
Ngoài việc nghiên cứu thử nghiệm thì cần mua vaccine.
Và mua thì phải mua ở nước nào để phù hợp.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế cần tìm kiếm thêm các nhà cung cấp.
Các hình thức mua sắm, thậm chí đóng gói tại Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị các đơn vị nghiên cứu vaccine thúc đẩy quá trình nghiên cứu.
Rút ngắn thời gian của các giai đoạn.
Thủ tướng đồng ý dành dự toán ngân sách nhà nước có mục mua vaccine.
Yêu cầu Bộ Y tế lắng nghe thông tin để chọn phương án hoàn thiện trình chính phủ.